Từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận sẽ là 31 đến 32 độ. Không còn chịu tác động của khối không khí lạnh ở phía Bắc, đới gió mùa Tây Nam đang trong giai đoạn thoái trào. Vì thế ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ trong đêm nay chỉ xuất hiện mưa ở một vài nơi. Trời không còn lạnh khi mà nền nhiệt thấp nhất về đêm và sáng ở Tây Nguyên sẽ là 18 đến 21 độ, còn Nam Bộ thì sẽ là 23 đến 26 độ.
Sang ngày mai ở cả hai khu vực đều có nắng từ sớm, vì thế nền nhiệt cao nhất ngày mai ở Tây Nguyên sẽ tăng lên ngưỡng là 29 đến 31 độ.
Còn đối với các tỉnh thành ở Nam Bộ sẽ là 31 ba mươi ba độ.
Về áp thấp nhiệt đới suy yếu từ bão số 7, đến sáng nay thì áp thấp nhiệt đới này tiếp tục suy yếu trở thành một vùng áp thấp.
Dự báo là trong đêm nay thì vùng áp thấp này sẽ suy yếu và tan đi, như vậy là không còn khả năng ảnh hưởng đến thời tiết khu vực biển nước ta.
Vì thế hầu khắp các khu vực biển sẽ trở lại với trạng thái thời tiết tốt.
Cụ thể là tại huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa trời đều không có mưa.
Gió hướng đông bắc cấp 4, cấp 5, sóng biển thấp dưới mức 2 m và tầm nhìn xa thoáng trên 10 km.
Thời tiết thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.